Ngày 3 tháng 8, Trung tâm ứng phó sự cố hóa học, sinh học, phóng xạ hạt nhân thuộc Binh chủng Hóa học, Bộ Quốc phòng.
Phối hợp với tiểu đoàn phòng hóa 78 quân khu 5 và Ban chỉ huy quân sự huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã tiến hành phun hóa chất khử khuẩn tại khu dân cư Lưu Minh, thị trấn Hà Lam.
Đây là khu vực xuất hiện 7 trường hợp dương tính với COVID-19 trong cùng một gia đình có liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Bảy bệnh nhân dương tính với COVID-19 cùng một gia đình là 522, 523, 561, 597, 598, 599 và 660.
Ngoài ra, các lực lượng quân đội còn tổ chức phun hóa chất tại ba khu vực cách ly tập trung của huyện Thăng Bình.
Tại trạm y tế thị trấn Hà Lam, trường tiểu học Lương Thế Vinh, trung tâm y tế huyện và một số cơ quan hành chính của huyện.
Cùng toàn bộ tuyến đường Tiểu La, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Trước đó, lực lượng quân đội đã phun hóa chất khử trùng tại thành phố Hội An và những khu vực xuất hiện.
Nhiều ca dương tính tại các huyện Đại Lộc, Duy Xuyên nhằm ngăn chặn dịch lây lan ra cộng đồng.